Thưa quý vị và các bạn, dưới tác động của không khí lạnh tăng cường.
Cộng thêm với ảnh hưởng của một vùng hội tụ gió từ phía tây di chuyển sang.
Từ đêm qua tới giờ, Bắc Bộ liên tục có mưa vừa, mưa to kèm theo dông xuất hiện nhiều nơi.
Và nền nhiệt nhiều nơi giảm thấp xuống dưới 20 độ.
Trong đêm nay ở các tỉnh miền Bắc vẫn còn có mưa nhiều nơi.
Riêng khu vực Yên Bái, Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên và Sơn La vẫn còn có mưa vừa.
Có nơi mưa to và rông.
Nhiệt độ thấp nhất trong đêm nay tại nhiều nơi ở khu vực vùng núi phía Bắc sẽ chỉ từ 15 đến 16 độ.
Còn ở khu vực Trung Du, vùng đồng bằng cũng như thủ đô Hà Nội, nhiệt độ cũng chỉ từ 17 đến 18 độ.
Sang ngày mai miền Bắc vẫn còn có mưa nhiều nơi nhưng cường độ mưa sẽ giảm hẳn.
Nền nhiệt ngày mai có tăng nhẹ ở mức từ 16 đến 17 độ ở vùng núi.
Còn ở khu vực Trung Du, vùng đồng bằng cũng như thủ đô Hà Nội.
Nhiệt độ sẽ từ 18 đến 20 độ, trời vẫn còn rét cả ngày.
Với miền Trung trong đêm nay, khối không khí lạnh vẫn còn dồn xuống.
Khiến Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Nam tiếp tục có mưa nhiều nơi.
Trong đó khu vực các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế sẽ là những nơi có mưa vừa.
Có nơi mưa to, với lượng mưa trong đêm nay và ngày mai phổ biến trong khoảng từ 10 đến 15 mm.
Cùng với đó thì nền nhiệt tại miền Trung cũng giảm.
Nhiệt độ cao nhất tại khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh sẽ chỉ còn từ 20 đến 23 độ.
Và mức nhiệt từ 23 đến 25 độ tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ sau chuỗi ngày nắng nóng diện rộng kéo dài.
Thì hôm nay khối không khí biển suy yếu, tạo đà cho những nhiễu động gió đông đưa ẩm vào.
Khiến cho hai khu vực này trời nhiều mây hơn.
Sang ngày mai, nhiễu động gió đông hoạt động mạnh hơn, khu vực Tây Nguyên nhiều mây.
Có mưa cục bộ về chiều và tối, cường độ nắng giảm.
Nóng ở khu vực Tây Nguyên giảm xuống còn vài nơi và nhiệt độ trong khoảng từ 32 đến 33 độ.
Còn tại Nam Bộ, nắng nóng cũng không còn quá gay gắt.
Chỉ tập trung chính tại các tỉnh miền Đông với mức nhiệt cao từ 35 đến 36 độ.
Còn ở các tỉnh miền Tây, nhiệt độ giảm xuống chỉ còn từ 34 đến 35 độ.
Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ đêm nay và sáng ngày mai tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 6.
Mưa rào và dông xuất hiện nhiều nơi khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km.
Và sau đây như thường lệ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh.
hẹn gặp lại